Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 h chiều nay ngày 12 tháng 6, Việt Nam phát hiện thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Và tin vui là hôm nay có thêm hai bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi là 323 ca trong tổng số 333 ca, chiếm 93.
Trong 333 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 323 ca, số ca còn đang điều trị là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 5.971 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 139 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 4.971 người, cách ly tại nhà nơi cư trú 861 người.